Tại Bảo tàng Đà Nẵng đã diễn ra Ngày hội Văn hóa Nhật Bản.
Đây là chương trình được tổ chức với mong muốn giới thiệu nét đẹp văn hóa.
Đất nước và con người Nhật Bản đến với con người Việt Nam và du khách.
Ngày hội thu hút đông đảo các tầng lớp học sinh, sinh viên, người dân và du khách sinh sống.
Học tập và làm việc tại Đà Nẵng.
Các hoạt động như trình diễn và trải nghiệm trang phục truyền thống Việt Nam Nhật Bản.
Giao lưu tìm hiểu về văn hóa giữa hai đất nước Việt Nam Nhật Bản.
Ngày hội không chỉ giúp các tầng lớp học sinh, sinh viên, người dân và du khách.
Hiểu hơn về văn hóa phong tục truyền thống đặc sắc, độc đáo của đất nước, con người.
Đến từ xứ sở mặt trời mọc mà còn góp phần tăng cường giao lưu văn hóa.
Gắn kết tình hữu nghị thân thiết giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.